Tối ngày 16 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra công tác chuẩn bị tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022 và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đi cùng đoàn công tác có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Lễ kỷ niệm sẽ được tổ chức tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia và truyền hình trực tiếp trên sóng VTV1, Đài Truyền hình Việt Nam và truyền hình INTV.
Tại lễ kỷ niệm, lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ vinh dự được tặng thưởng huân chương Hồ Chí Minh vì những công lao to lớn, có nhiều thành tích xuất sắc, đóng góp vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Ba đơn vị và cá nhân liệt sĩ Thao Văn Súa, nguyên trưởng công an xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, vinh dự được trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cùng với đó, nhiều cá nhân tập thể thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ được nhận các phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Cũng tại lễ kỷ niệm, 60 gương cảnh sát nhân dân tiêu biểu đại diện cho toàn lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam sẽ được tôn vinh.
Sau buổi lễ tổng duyệt, Bộ trưởng Tô Lâm đã có buổi họp với các thành viên Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị tiếp thu những ý kiến đóng góp từ thành viên ban tổ chức, kịp thời có những điều chỉnh thích hợp, đảm bảo yêu cầu về nội dung đã đề ra.
Tiếp tục chú trọng công tác đảm bảo an ninh trật tự, nâng cao tinh thần trách nhiệm của từng đơn vị, đảm bảo lễ kỷ niệm diễn ra thành công tốt đẹp.